Tin an ninh kinh tế, căn cứ kết quả điều tra mở rộng vụ án nhận hối lộ xảy ra tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Giang.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Giang tiếp tục khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Giang, CDC Hà Giang.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt để tạm giam 4 tháng đối với 3 đối tượng liên quan đến vụ án.
Các đối tượng gồm Phạm Thị Kim Dung, nguyên Phó Giám đốc CDC Hà Giang, Hoàng Thị Phượng, kế toán CDC Hà Giang và Bùi Văn Tuyển, Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Liên hợp Dược Hà Giang.
Cùng với hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Kết quả điều tra xác định, trong quá trình mua kit xét nghiệm COVID-19 của công ty cổ phần công nghệ Việt Á, các bị can có hành vi vi phạm quy định về đấu thầu, gây thiệt hại nhiều tỷ đồng của nhà nước.
Liên quan đến vụ án còn có 3 bị can.
Đã bị khởi tố trước đó về hành vi nhận hối lộ là Nguyễn Trần Tuấn, giám đốc CDC Hà Giang, Tô Minh Huệ, trưởng phòng tài chính kế toán và Phan Thị Nga, trưởng khoa xét nghiệm CDC Hà Giang.
Cơ quan điều tra tiếp tục ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can cùng về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giữ hình sự đối với Phùng Mạnh Duẩn.
Sinh năm 1978, trú tại thị trấn Liên Quan, huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội, hiện là giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 1901V về hành vi nhận hối lộ.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Phú Thọ đã phát hiện trong thời gian từ 2021 đến 2023.
Phùng Mạnh Duẩn, giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 1901V đã nhận số tiền 198 triệu đồng của 4 cá nhân trên địa bàn tỉnh để làm thủ.
Cải tạo xe cơ giới trái quy định.
Theo đó, Duẩn đã liên hệ với Lê Đức Thiện, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ thiết kế kỹ thuật ô tô Đức Thịnh.
Địa chỉ tại phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội để hợp thức hồ sơ đề nghị nghiệm thu xe cơ giới cải tạo đối với 18 xe ô tô của 4 cá nhân nêu trên.
Sau đó thì Phùng Mạnh Duẩn đã cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường xe cơ giới cải tạo cho 18 xe ô tô trái quy định và hưởng lợi số tiền hơn 150 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ tiếp tục mở rộng.
Tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép, hai đối tượng Hoàng Thế Anh ở huyện Thanh Miện và Nguyễn Văn Nguyên ở thành phố Chí Linh vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hải Dương khởi tố bắt giam.
Hai đối tượng đã tổ chức cho 7 người trốn sang Campuchia bằng đường biển để lao động bất hợp pháp vào tháng 11 năm 2021, đưa người sang Campuchia thành công.
Thế Anh được hưởng hơn 30 triệu đồng từ một đối tượng cầm đầu khác trong đường dây ở tỉnh Tây Ninh. Số tiền này cũng được Thế Anh chia cho Nguyên.
Quá trình làm việc tại Campuchia, một số người được đưa sang phải làm việc từ 17 đến 18 tiếng mỗi ngày, được trả lương 200 đô la Mỹ một tháng, mức lương thấp hơn nhiều so với mức lương các đối tượng quảng cáo để tuyển người.
Là từ 800 cho đến 1.000 đô la Mỹ và thường xuyên bị đánh đập, bị uy hiếp về tinh thần. Một số người đã được Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia phối hợp với các cơ quan chức năng của Campuchia giải cứu và trao trả về Việt Nam.
Sau khi về Việt Nam, những người này đã đến cơ quan công an tố giác hành vi của Thế Anh và Nguyên.
Vâng, dịp đầu xuân thì các địa điểm đền chùa miếu phủ trên địa bàn thủ đô Hà Nội thu hút một lượng lớn người dân và du khách đến lễ bái.
Để đảm bảo an ninh an toàn thì Công an thành phố Hà Nội đã triển khai các biện pháp, giải pháp phòng ngừa đấu tranh với các loại tội phạm.
Trong đó thì tập trung vào tội phạm trộm cắp, móc túi tại các địa điểm này.
Ghi nhận của phóng viên thời sự tại quận Tây Hồ.
Phủ Tây Hồ. Với số lượng người dân đi lễ đông, thời điểm này, công an quận đã tăng cường quân số từ các đơn vị nghiệp vụ, phối hợp với công an phường, đảm bảo tốt nhất tình hình an ninh trật tự tại đây.
Tôi đi lễ đầu năm này thì là tôi cũng cảm thấy là.
Đầu năm thì rất là đông người nên là mình cũng tự bản thân mình là cũng ý thức được là mình phải cẩn thận hơn.
Nghĩa là túi xách là mình lên đề phòng, mình cũng cẩn thận hơn so với tư trang cá nhân của mình.
Thì đang đi lễ phủ ở đây thì cũng thấy là các anh công an cũng có mặt để rất là đông và cũng nhắc nhở.
Chúng tôi là cẩn thận và chúng tôi cảm thấy rất là yên tâm khi mà được các anh công an quan tâm đến người dân mình như vậy.
Ngay như đồng chí.
Công an quận Tây Hồ cũng đã phân công từng cụ thể từng cái vị trí một.
Do đó mà năm nay đối với các đồng chí là phát huy rất tốt.
Hầu như bọn tội phạm là không có cái đất để mà dụng võ.
Để phục vụ khách thập phương thì rất là tốt.
Thì chúng tôi xin thay mặt ban quản lý là xin chân thành cảm ơn.
Đối tượng Chu Văn Dũng sinh năm 1993, trú tại xã Tiền Phong, huyện Mê Linh, Hà Nội.
Vừa bị công an quận Tây Hồ khởi tố về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Dũng khai nhận ngoài vụ việc bị bắt quả tang khi đang trộm cắp điện thoại tại chùa Trấn Quốc.
Đối tượng còn thực hiện nhiều vụ trước đó tại một số điểm tâm linh khác, lấy đi 9 chiếc điện thoại di động các loại.
Do hoàn cảnh gia đình mẹ em mất sớm, bố em thì bệnh tật nằm nhà, nhà cửa không có, đi thuê.
Vợ thì đấy mấy năm không đẻ được.
Nên thiếu thốn tài chính thì em nảy sinh ý định đi.
Hoặc trộm tài sản. Ngoài chùa Trấn Quốc, em còn lợi dụng những nơi đông người như là Văn Miếu, Quốc Tử Giám, đền Ngọc Sơn và phủ Tây Hồ để trộm cắp tài sản.
Hơn 100 cán bộ chiến sĩ bảo vệ dân phố đã được huy động tối đa nhằm đảm bảo an ninh trật tự tại những điểm thờ tự, danh lam thắng cảnh trên địa bàn.
Ngoài việc tuần tra công khai, lực lượng công an quận Tây Hồ cũng đã bố trí quân số hóa trang mật phục nhằm phát hiện kịp thời các đối tượng xấu.
Để đảm bảo cái an ninh trật tự tại cái khu vực các cơ sở tôn giáo trên địa bàn thì công an phường Quảng An đã thực hiện cái phương án của công an quận Tây Hồ trong cái việc là đảm bảo an ninh trật tự như là tổ chức phân luồng giao thông.
Thì trong cái nội dung của phương án thì đã phân công các đội nghiệp vụ phối hợp với công an phường cùng với lực lượng của đội nghiệp vụ công an thành phố triển khai các lực lượng tuần tra mật phục, phòng ngừa, phát hiện và đấu tranh.
trong nội dung của phương án đã phân công các đội nghiệp vụ phối hợp với công an phường cùng với lực lượng tuần tra mật phục phòng ngừa phát hiện và đấu tranh
trong nội dung của phương án đã phân công các đội nghiệp vụ phối hợp với công an phường cùng với lực lượng tuần tra mật phục phát hiện và đấu tranh

trong nội dung của phương án đã phân công các đội nghiệp vụ phối hợp với công an phường cùng với lực lượng tuần tra mật phục phòng ngừa phát hiện và đấu tranh
trong nội dung của phương án đã phân công các đội nghiệp vụ phối hợp với công an phường cùng với lực lượng tuần tra mật phục phát hiện và đấu tranh
trong nội dung của phương án đã phân công các đội nghiệp vụ phối hợp với công an phục phòng ngừa phát hiện và đấu tranh
Chiến sĩ công binh loại quả bom MK82 có chiều dài 1,6 m, đường kính 30 cm, tổng trọng lượng khoảng 250 kg.
Được quân đội Mỹ ném xuống trong cuộc chiến tranh xâm lược miền Nam Việt Nam và còn sót lại.
Quả bom đã được ban công binh Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh xử lý an toàn, thu gom và vận chuyển về tập kết.
Tại hầm chứa các loại đạn vật liệu nổ, quỹ nổ để xử lý theo quy định.
Việc thu gom thành công quả bom kịp thời của lực lượng mang công binh tỉnh giúp cho người dân trong khu vực yên tâm lao động sản xuất.
Tránh được sự hoang mang gây tâm lý lo lắng cho người dân địa phương.
Chiều nay ngày 3 tháng 2, tại địa bàn huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh, một xe bồn chở xăng dầu đã bốc cháy dữ dội.
Biển lửa bao trùm toàn bộ xe và cháy lan vào nhà dân ven đường, khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Vào khoảng 13 giờ chiều cùng ngày, một xe bồn chở xăng khi đang đậu trên đường Nguyễn Hữu Thọ, xã Long Thới, huyện Nhà Bè, bất ngờ phát hỏa.
Phát hiện, tài xế cùng người dân xung quanh nhanh chóng dùng bình chữa cháy dập lửa tại chỗ nhưng bất thành.
Ngọn lửa sau đó bùng phát mạnh, có tiếng nổ phát ra.
Tiếp đó xăng tràn xuống mặt đường khiến ngọn lửa lan ra rộng hơn rồi bén vào nhiều nhà dân ven đường.
Nhận tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ huyện Nhà Bè cùng nhiều đơn vị lân cận đến chi viện.
Với hàng chục xe chữa cháy và cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai công tác chữa cháy.
Do ngọn lửa bùng phát dữ dội nên lực lượng chữa cháy tiếp cận đám cháy khó khăn.
Một tiếng sau đó vụ cháy mới được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy đã khiến xe bồn bị cháy đen biến dạng, nhiều nhà dân cũng thiệt hại nhiều tài sản.
Một số hộ dân liền kề những căn nhà bị cháy lan cũng sợ ôm đồ đạc chạy ra ngoài nhằm kéo giảm thiệt hại.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng huyện Nhà Bè đã phong tỏa đoạn đường qua khu vực để khám nghiệm làm rõ nguyên nhân. Chiều ngày 3 tháng 2, Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ Võ Văn Hùng sinh năm 1989, ngụ tại tỉnh Quảng Trị.
Trên địa bàn thành phố, công an các quận huyện đã tăng cường tuyên truyền để người dân và chủ doanh nghiệp nâng cao cảnh giác.
Và sau đây là ghi nhận tại quận 5 thành phố Hồ Chí Minh, một trong những quận tập trung nhiều cơ sở kinh doanh vàng bạc.
Chào chị, hôm nay đội xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc của Công an quận 5 kết hợp cùng với Công an phường 9.
Đến cơ sở của mình để tuyên truyền về các.
Tội phạm trộm và cướp thì đây là cái tờ rơi.
Tờ rơi này cảnh báo các phương thức thủ đoạn cũng như là có đề ra các biện pháp phòng ngừa.
Hiện nay thì sau Tết, cái tình hình tội phạm cũng hoạt động hết sức phức tạp trên tất cả các lĩnh vực.
Các đối tượng thường là đều có sự điều nghiên, tìm đường thoát sau khi thực hiện hành vi phạm tội.
Chúng thường sử dụng hung khí vũ khí nguy hiểm để mà chống trả khi mà bị phát hiện và truy đuổi.
Nhận thức được cái tầm quan trọng của cái vai trò phòng ngừa xã hội thì đội phong trào.
Trong thời gian qua cũng đã chủ động nghiên cứu, tổ chức tuyên truyền qua các hình thức.
Ví dụ như là tờ rơi, rồi là loa phát thanh, rồi là tổ chức các hội nghị tuyên truyền trực tiếp.
Đến người dân trên địa bàn để nhận thức và người ta trang bị được kiến thức cơ bản.
Để người dân biết để phòng ngừa.
Với giá trị tài sản lớn, nhỏ gọn, dễ cất giấu, tàng trữ và mua bán.
Vàng và trang sức quý luôn có sức hấp dẫn đối với những đối tượng trộm cắp cướp giật.
Lực lượng công an đã nhắc nhở lưu ý đội ngũ nhân viên bảo vệ của cơ sở kinh doanh vàng.
Về cách nhận diện những người ra vào có dấu hiệu nghi vấn, cách xử lý tình huống phát sinh.
Không để sơ hở chủ quan, tạo điều kiện cho các đối tượng gây án.
Đồng thời nhắc nhở các chủ cơ sở cần lưu lại số điện thoại đường dây nóng của công an nơi gần nhất.
Để kịp thời thông báo ngay cho cơ quan công an báo động khẩn cấp.
Cung cấp thông tin tố giác tội phạm để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn. Sau cái việc tuyên truyền của bên lực lượng công an thì ở bên doanh nghiệp sẽ hướng dẫn cho nhân viên cách phòng chống về tệ nạn cướp giật. Lượng bảo vệ của mình vẫn tăng cường.
Sẽ tăng cường nhiều hơn nữa, bên mình sẽ có lắp thêm những cái camera để giám sát cái người đi ra đi vô nó sẽ nhiều hơn để nó sẽ an toàn hơn. Người dân chúng tôi rất hoan nghênh Công an quận 5 rất quan tâm tới các doanh nghiệp và nhân dân của công an trong địa bàn quận 5. Tôi sẽ cảnh giác hơn nhiều để phòng ngừa, phòng chống các tội phạm cướp giật hoặc trộm cắp.
Ngày 31 tháng 1, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm phối hợp Công an quận 12.
Và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương bắt giữ nghi phạm trộm hơn 100 lượng vàng.
Tại tiệm vàng trên địa bàn quận 12 tp hcm.
Việc bắt nhanh nghi phạm trộm 100 lượng vàng cho thấy tinh thần đấu tranh tội phạm đến cùng của công an thành phố.
Kiên quyết không để tội phạm nằm ngoài vòng pháp luật.
Tuy nhiên, qua vụ việc trên, ngoài công tác phòng ngừa nghiệp vụ và phòng ngừa xã hội của lực lượng công an.
Thì việc ngăn chặn phòng ngừa trộm cướp tiệm vàng trước hết vẫn là ý thức và sự chủ động của chính các chủ tiệm vàng.
Trong việc tự bảo vệ tài sản, an toàn tính mạng cho mình.
Có như vậy mới ngăn chặn từ đầu các nguy cơ trộm cướp có thể xảy ra.
Nhằm đảm bảo trực tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh trong dịp rằm tháng Giêng năm nay.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt Công an tp Hcm triển khai các giải pháp đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn giao thông, hướng dẫn bố trí nơi để xe cũng như là hướng dẫn người dân lưu thông trật tự, tránh gây ùn tắc.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tiến hành khảo sát nắm tình hình và tăng cường bố trí lực lượng tuần tra kiểm soát.
Trên các tuyến đường có các chùa đình lớn như đường Nguyễn Thị Minh Khai, khu vực cầu Thị Nghè.
Tuyến đường Nguyễn Văn Trỗi, Nam Kỳ Khởi Nghĩa, Võ Thị Sáu, khu vực chùa Vĩnh Nghiêm.
Đường Điện Biên Phủ khu vực chùa Xá Lợi, chùa Thiên Phước, chùa Ngọc Hoàng.
Tuyến đường 3 tháng 2 khu vực chùa Việt Nam Quốc Tự, các tuyến đường dẫn đi chùa Bà Bình Dương.
Núi Bà Đen Tây Ninh và các tuyến đường dẫn vào chùa Phật Cô Đơn, khu vực khu du lịch Suối Tiên.
Tuyến đường đi các tỉnh miền Tây nhằm phòng ngừa giải tỏa kịp thời, không để xảy ra ủng tắc giao thông kéo dài.
Tại khu vực trước cổng các chùa đền, lực lượng chức năng sẽ phối hợp với công an quận huyện, chính quyền địa phương.
Triển khai các giải pháp đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Ngoài ra, cảnh sát giao thông khuyến cáo người dân khi đi lễ chùa phải tuân thủ theo sự điều tiết hướng dẫn của lực lượng chức năng.
Dừng xe đổ xe đúng nơi quy định, đồng thời chấp hành theo quy định về công tác phòng cháy chữa cháy.
Tại các cơ sở thờ tự Phật giáo để đảm bảo an toàn cho bản thân và gia đình.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa phê duyệt danh mục ao hồ đầm phá không được san lấp trên địa bàn thành phố.
Có chức năng phục vụ du lịch giải trí, chỉnh trang đô thị và điều tiết nước nhằm phòng chống.
Và khắc phục hậu quả tác hại do nước gây ra.
Cụ thể, theo danh mục phê duyệt có 8 ao hồ không được san lấp gồm.
Ao cá Hương Tràm, hồ cá công ty thủy sản, ao sông Tân quận 7, hồ Kỳ Hòa, công viên văn hóa Lê Thị Riêng quận 10.
Hồ chứa trong công viên văn hóa Đầm Sen quận 11, hồ điều tiết nước công viên Thanh Đa, hồ chứa nước quận Bình Thạnh.
Ủy ban Nhân dân thành phố giao Sở Tài nguyên và Môi trường chủ trì phối hợp với các sở ban ngành.
Đơn vị có liên quan và Ủy ban nhân dân các quận quyện và thành phố Thủ Đức rà soát, thống kê, cập nhật.
Và tham mưu Ủy ban Nhân dân thành phố điều chỉnh bổ sung danh mục ao hồ đầm phá không được san lấp trên địa bàn thành phố theo quy định.
Các quận quyện và thành phố Thủ Đức chủ trì phối hợp với Sở Tài nguyên và Môi trường trong công tác quản lý bảo vệ ao hồ đầm phá, không được san lấp.
Đồng thời các đơn vị phải thường xuyên rà soát thống kê, đề xuất điều chỉnh, bổ sung danh mục hồ ao đầm phá không được săn lấp trên địa bàn.
Quản lý chặt chẽ, không để xảy ra hoạt động san lấp. Nếu phát hiện các hành vi vi phạm, kịp thời xử lý theo quy định của pháp luật.
Tất cả thí sinh dự thi vào lớp 10 công lập tại thành phố Hồ Chí Minh năm 2023 phải đăng ký nguyện vọng bằng hình thức trực tuyến.
Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm cho biết đây là điểm khác biệt so với năm ngoái.
Cụ thể, Sở Giáo dục Đào tạo Tp hcm đang đẩy mạnh việc chuyển đổi số.
Năm ngoái, Sở chỉ yêu cầu học sinh thi vào lớp 10 thường phải đăng ký ba nguyện vọng bằng hình thức trực tuyến.
Còn học sinh đăng ký dự thi vào lớp 10 trường chuyên, lớp chuyên, chương trình tiếng Anh tích hợp qua phiếu đăng ký.
Năm nay tất cả học sinh tp hcm đăng ký dự thi vào lớp 10 thường, lớp 10 trường chuyên, lớp chuyên.
Trong trường phổ thông và chương trình tiếng Anh tích hợp đều phải đăng ký trực tuyến.
Sở Giáo dục và Đào tạo cũng yêu cầu các trường trung học phổ thông phải chú trọng đến công tác tuyển sinh vào lớp 10 cho học sinh, phụ huynh.
Thời gian tư vấn từ tháng 1 đến tháng 4 năm 2023, việc tư vấn sẽ được tổ chức tại các trường trung học cơ sở.
Đảm bảo 100% học sinh phụ huynh lớp 9 phải tham gia. Ngoài tư vấn chung sẽ có tư vấn riêng cho phụ huynh.
Ngày 3 tháng 2, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn đã công bố kế hoạch chạy tàu.
Và áp dụng nhiều chương trình khuyến mãi giảm giá vé tàu đến 30% giá vé sau dịp Tết Nguyên đán năm 2024.
Trước ngày đi tàu từ 5 ngày trở lên được giảm từ 5% đến 30% giá vé.
Trừ loại chỗ giường nằm, khoang 4 tàu.
Se 3, snt 12. Khi đổi trả vé tàu, mức khấu trừ từ 20% đến 30% giá vé.
Thời gian đổi vé trả vé trước giờ tàu chạy ít nhất 72 giờ.
Riêng tàu SBT 12, khách mua vé tàu chặng tp hcm Phan Thiết và mua trước ngày đi tàu.
Từ 10 ngày trở lên được giảm 10% giá vé, trừ loại chỗ giường nằm khoang 4.
Khách mua vé tàu tập thể có số lượng khách từ 5 người trở lên được giảm giá từ 2% đến 14% giá vé.
Còn hành khách mua vé khứ hồi được giảm 10% giá vé lượt về.
Ngoài ra, công ty vẫn áp dụng giảm giá vé tàu cho các đối tượng chính sách xã hội.
Như bà mẹ Việt Nam anh hùng, thương binh, người cao tuổi, trẻ em.
Riêng sinh viên được giảm 20% giá vé tàu đến hết tháng 2 năm 2023, các ngày khác giảm 10%.
Căn cứ kết quả điều tra mở rộng vụ án nhận hối lộ xảy ra tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Giang.
Ngày 3 tháng 2, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Giang tiếp tục khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Giang.
Hay còn gọi là CDC Hà Giang, đồng thời ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với ba đối tượng liên quan đến vụ án.
Các đối tượng gồm Phạm Thị Kim Dung, nguyên Phó Giám đốc CDC Hà Giang, Hoàng Thị Phượng.
Kế toán CDC Hà Giang và Bùi Văn Tuyển, phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Liên hợp Dược Hà Giang.
Cùng với hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Kết quả điều tra xác định, trong quá trình mua kit xét nghiệm covid mười chín của công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Các bị can có hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây thiệt hại nhiều tỷ đồng của nhà nước.
Liên quan đến vụ án còn có ba bị can đã bị khởi tố trước đó về hành vi nhận hối lộ là Nguyễn Trần Tuấn.
Giám đốc CDC Hà Giang, Tô Minh Huệ, trưởng phòng tài chính kế toán và Phan Thị Nga, trưởng khoa xét nghiệm CDC Hà Giang.
Cơ quan điều tra tiếp tục ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can cùng với hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và tạm giữ hình sự đối với Phùng Mạnh Duẩn, sinh năm 1978, trú tại thị trấn Liên Quan, huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Hiện là giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ.
Giới 1901V về hành vi nhận hối lộ.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Phú Thọ đã phát hiện trong thời gian từ năm 2021 đến năm hai nghìn.
Phùng Mạnh Duẩn, giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 1901V đã nhận số tiền 198 triệu đồng của bốn cá nhân trên địa bàn tỉnh.
Để làm thủ tục cải tạo xe cơ giới trái quy định.
Theo đó, Duẩn đã liên hệ với Lê Đức Thiện, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ thiết kế kỹ thuật.
Ô tô Đức Thịnh, địa chỉ tại phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội, để hợp thức hồ sơ, đề nghị nghiệm thu xe cơ giới, cải tạo.
Đối với 18 xe ô tô của bốn cá nhân nêu trên.
Sau đó, Phùng Mạnh Duẩn đã cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường, xe cơ giới cải tạo.
Cho 18 xe ô tô trái quy định và hưởng lợi số tiền hơn 150 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ tiếp tục mở rộng điều tra.
Chiều ngày 2 tháng 2, trước sự chứng kiến của Ban chỉ đạo 389 thành phố Hải Phòng.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 phối hợp với Cục Hải quan Hải Phòng và các cơ quan chức năng.
Đã tiến hành mở kẹp trì một container chứa ngà voi được nhập lậu bằng đường biển.
Đầu tháng 1 năm 2023, từ thông tin nghiệp vụ, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã phối hợp với Cục Hải quan Hải Phòng.
Xác minh lô hàng chứa ngà voi được vận chuyển từ nước ngoài về tập kết tại cảng quốc tế.
Lạch Huyện, Hải Phòng. Các đơn vị đã thống nhất tăng cường công tác kiểm tra qua hệ thống máy soi chiếu của hải quan.
Và xác định container số TRHU 6895812 thuộc vận đơn số ONI EILOSC 03789600 có dấu hiệu nghi vấn là ngà voi được trà trộn vào hàng hóa.
Sau khi mở kẹp trì container, lực lượng chức năng phát hiện một số lượng lớn ngà voi gồm 117 khúc.
Với tổng trọng lượng khoảng 490 kg được trộn lẫn vào sừng bò nuôi nhập khẩu.
Hiện vụ việc đang được Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 và Cục Hải quan thành phố Hải Phòng tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng.
Điều tra xác minh và xử lý theo quy định của pháp luật.
Gần 24 tấn thịt heo, bò, gà và các loại nội tạng động vật đang lưu trữ trong kho đông lạnh.
Nhiều thực phẩm đang trong giai đoạn phân hủy đã bị đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Biên Hòa phối hợp với lực lượng chức năng.
Thành phố Biên Hòa kiểm tra phát hiện. Số thực phẩm trên của công ty trách nhiệm hữu hạn thực phẩm Long Phát ở Biên Hòa.
Qua kiểm tra hai kho đông lạnh của công ty, lực lượng chức năng xác định toàn bộ số thực phẩm trên không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Chủ cơ sở cũng không xuất trình được giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm theo quy định.
Làm việc với cơ quan chức năng, chủ cơ sở khai nhận toàn bộ số thực phẩm nói trên được mua thông qua mạng xã hội.
Và các mối hàng từ các tỉnh phía Bắc, sau đó về bán lại cho các nhà.
Hàng, quán ăn trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương.
Với các hành vi sai phạm trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã ký quyết định xử phạt hành vi vi phạm hành chính.
Đối với công ty trách nhiệm hữu hạn thực phẩm Long Phát tổng số tiền 240 triệu đồng.
Đồng thời yêu cầu lực lượng chức năng tiến hành tịch thu, đưa đi tiêu hủy theo quy định.
Việc điều chỉnh giá điện sẽ được tính toán, đánh giá, cân nhắc đầy đủ tác động đến lạm phát.
Đời sống người dân.
Và điều hành kinh tế vĩ mô của chính phủ.
Đây là khẳng định của ông Đỗ Thắng Hải, Thứ trưởng Bộ Công Thương.
Tại cuộc họp báo chính phủ thường kỳ tháng 1 năm 2023 vừa diễn ra tại Hà Nội.
Theo đại diện Bộ Công Thương, giá bán lẻ điện bình quân được tăng lần gần nhất vào ngày 20 tháng 3 năm 2019.
Tức đã 4 năm chưa điều chỉnh.
Trên cơ sở báo cáo của EVN về đề xuất điều chỉnh phương án điều chỉnh giá điện.
Bộ Công Thương sẽ phối hợp với Bộ Tài chính và các bộ, cơ quan liên quan để kiểm tra.
Rà soát kỹ lưỡng đề xuất của EVN. Bộ Công Thương cũng yêu cầu EVN phối hợp với các cơ quan liên quan, ví dụ như là Tổng cục Thống kê.
Để đánh giá kỹ các tác động đến tình hình kinh tế vĩ mô và các nhóm khách hàng sử dụng điện để đề xuất lộ trình điều chỉnh giá bán lẻ điện năm 2023 và mức độ điều chỉnh phù hợp để đảm bảo ổn.
Định chính trị và trật tự an toàn xã hội và mức điều chỉnh và thời điểm điều chỉnh thì phải cũng đã được quyết định trong khung giá của mức bán lẻ điện bình quân do Thủ tướng Chính phủ phê duyệt cũng đã có quy định rất rõ.
Và điều này thì cũng phải phù hợp theo thẩm quyền, mức nào thì của Thủ tướng Chính phủ.
Mức nào thì Bộ Công Thương và EVN trên cơ sở ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Thì chúng ta mới được thực hiện.
Liên quan đến câu hỏi về việc xử lý khoản lỗ của EVN.
Theo báo cáo của EVN, dự kiến kết quả sản xuất kinh doanh năm 2022 lỗ khoảng 31.000 tỷ đồng.
Để đảm bảo cân bằng tài chính cho EVN, Thủ tướng Chính phủ đã giao Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại.
Nghiệp phối hợp với các bộ, ngành, cơ quan liên quan để rà soát, đề xuất các giải pháp ngoài phương án điều chỉnh giá điện.
Lỗ và của EVN trong năm 2022 thì theo báo cáo của EVN.
Cái hoạt động sản xuất kinh doanh điện của EVN trong năm 2022 thì lỗ khoảng 31.000 tỷ.
Để đảm bảo cân bằng tài chính cho EVN thì Thủ tướng Chính phủ đã giao cho Ủy ban Quản lý Nhà nước.
Tại doanh nghiệp, phối hợp với các bộ ngành, cơ quan liên quan để rà soát.
Đề xuất các giải pháp ngoài phương án điều chỉnh giá điện.
Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp đang chủ trì phối hợp với các bộ ngành rà soát.
Xử lý các giải đáp do EVN đề xuất để tổng hợp báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, Tổng cục Hải quan Trung Quốc đã chính thức phê duyệt.
Và bổ sung thêm 23 công ty Việt Nam được xuất khẩu thủy sản sang Trung Quốc.
Như vậy là hiện đã có hơn.
800 doanh nghiệp Việt Nam khai báo đủ điều kiện xuất khẩu thủy sản sang Trung Quốc.
Trung Quốc hiện là thị trường xuất khẩu chính của nhiều mặt hàng thủy sản Việt Nam.
Trong đó, cá tra xuất sang Trung Quốc luôn chiếm 30% tổng kim ngạch xuất khẩu.
Trung Quốc cũng là năm thị trường nhập khẩu tôm lớn nhất của Việt Nam.
Việc Trung Quốc mở cửa biên giới được kỳ vọng sẽ giúp Việt Nam tăng xuất khẩu thủy sản sang thị trường này.
Để bù đắp sự sụt giảm ở các thị trường như Mỹ, EU và Nhật Bản.
Giá gạo xuất khẩu tăng 15 usd một tấn, giá thép trong nước vượt mốc 16 triệu đồng một tấn.
Là những thông tin thị trường đáng chú ý ngày hôm nay.
Sau phiên tăng đột ngột đến 1.200 đồng một kg vào ngày hôm qua.
Thì hôm nay, mùng 3 tháng 2, giá cà phê trong nước trở lại xu hướng giảm từ 300 đến 600 đồng một kg.
Giá cà phê tại tỉnh Gia Lai giảm 600 đồng một kg.
Cà phê đứng ở mức 43.000 đồng một kg.
Tại tỉnh Kon Tum, giá cà phê hôm nay giảm 500 đồng một kg.
Hiện cà phê được thu mua với giá 43.000 đồng một kg.
Giá cà phê hôm nay tại tỉnh Đắk Lắk giảm 500 đồng một kg.
Giá hiện ở mức 43.100 đồng một kg.
Hôm nay trên thị trường thế giới, giá chào bán gạo xuất khẩu của Việt Nam tiếp tục điều chỉnh tăng.
Hiện giá gạo 5% tấm đang ở mức 473 đô la Mỹ một tấn, tăng 3 đô la Mỹ một tấn.
Gạo 25% tấm duy trì ở mức.
453 usd một tấn, tăng 15 usd một tấn.
Dự báo về thị trường 2023, theo các chuyên gia, xuất khẩu gạo sẽ tiếp tục thuận lợi nhờ giá gạo trong ngắn hạn vẫn duy trì ở mức cao do những bất ổn về kinh tế, chính trị toàn cầu khiến nhu cầu dự trữ lương thực tăng lên.
Những tín hiệu tích cực từ thị trường, giá ở mức cao nên hợp đồng xuất khẩu gạo trong niên vụ sản xuất mới sẽ tốt, nông dân cũng sẽ có lợi nhuận tốt hơn.
Giá thép hôm nay ghi nhận trong nước đã tăng vượt mốc 16 triệu đồng một tấn.
Tại khu vực miền Bắc, doanh nghiệp điều chỉnh 210.000 đồng một tấn đối với thép cuộn CB240 và thép thanh vằn D10 CB300.
Theo điều chỉnh, giá hai loại thép này lần lượt là 15,15 triệu đồng một tấn và 15,23 triệu đồng một tấn.
Tại khu vực miền Nam, doanh nghiệp điều chỉnh tăng thép thanh vằn D10 CB300.
Và thép cuộn CB 240 ở mức 210.000 đến 410.000 đồng một tấn, lên 15,2 triệu đồng một tấn và 15,17 triệu đồng một tấn.
Thực hiện kế hoạch của Giám đốc Công an tỉnh Cà Mau về thúc đẩy chuyển đổi số, thanh toán không dùng tiền mặt.
Sau thời gian chuẩn bị các điều kiện, ngày 1 tháng 1 năm 2023, Bệnh viện Công an tỉnh Cà Mau đã triển khai thực hiện ứng dụng chuyển đổi số cho công tác khám chữa bệnh và thanh toán không dùng tiền mặt.
Nhằm cải cách thủ tục hành chính.
Trong công tác khám bệnh được nhanh chóng, tiết kiệm thời gian cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân, nâng cao chất lượng phục vụ của bệnh viện.
Với giải pháp thanh toán viện phí không dùng tiền mặt, bệnh nhân khi đến thăm khám và chữa bệnh chỉ cần mở ứng dụng của ngân hàng liên kết với bệnh viện trên điện thoại di động của mình.
Rồi quét mã QR code hoặc thông qua hình thức chuyển khoản, tiền viện phí được trừ thẳng vào tài khoản ngân hàng của người bệnh.
Sau khi bác sĩ khám và cho các chỉ định xét nghiệm, người bệnh chỉ cần đến các phòng xét nghiệm.
Để thực hiện các chỉ định. Và khi bác sĩ kê đơn thuốc, người bệnh cũng không dùng tiền mặt để thanh toán bởi mọi giao dịch đều được thực hiện trực tuyến bằng thẻ.
nếu bệnh viện không có thẻ ngân hàng thì bệnh viện sẽ phối hợp với ngân hàng để mở thẻ tại bệnh viện
Sẽ phối hợp với ngân hàng để mở thẻ tại bệnh viện. Song song với đó, Bệnh viện Công an tỉnh đang đẩy mạnh ứng dụng chuyển đổi số công tác khám chữa bệnh.
Quản lý sức khỏe cán bộ chiến sĩ, quản trị bệnh viện, thanh toán hóa đơn điện tử và hồ sơ bệnh án điện tử.
Tại đây, người dân đã có thể sử dụng căn cước công dân gắn chip điện tử.
Được tích hợp thẻ bảo hiểm y tế để đăng ký khám chữa bệnh.
Theo chia sẻ của người dân đến khám và điều trị tại đây.
Việc không sử dụng tiền mặt để thanh toán sẽ rất tiện lợi, tiết kiệm được nhiều thời gian cho bệnh nhân.
Việc chuyển khoản qua thẻ thì nói chung nó tiện lợi cho bà con và nhân dân.
Tiện lợi nói chung là cái đó là mình chỉ cần qua thẻ mình quét qua QR đó là mình chuyển khoản gì nó rất nhanh.
Việc thực hiện thanh toán viện phí không dùng tiền mặt là giải pháp ứng dụng.
Công nghệ thông tin hiện đại, dễ thực hiện, thời gian triển khai nhanh.
Thủ tục đơn giản, giúp giải phóng số lượng người bệnh phải chờ đợi lâu.
Bệnh nhân không cần dùng tiền mặt mà chỉ cần mang thẻ.
Mang thẻ thì để đến để thanh toán và dễ dàng và thuận lợi trong việc khám và chữa bệnh.
Mày mang thẻ thanh toán qua cái máy POS hoặc là cái ví VNPT Money hoặc là quét mã QR code.
Rút ngắn được thời gian khám và chữa bệnh, tránh tình trạng đợi chờ lâu.
Tránh tình trạng là bệnh nhân phải xếp hàng để giảm thiểu cái rủi ro trong cái thanh toán.
Thời gian tới, Bệnh viện Công an tỉnh Cà Mau sẽ tiếp tục đầu tư hạ tầng công nghệ, máy móc, trang thiết bị.
Kết nối hệ thống phần mềm với ngân hàng, mở rộng hơn nữa các phương thức thanh toán viện phí không dùng tiền mặt.
Nhằm nâng cao chất lượng phục vụ cho người dân ngày một tốt hơn.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi các tin tức kinh tế đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam.
Kim Thảo xin kính chào quý vị đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Mở đầu chương trình sẽ là những tin tức về kinh tế tiêu dùng trong ngày.
Cục Phòng vệ Thương mại Bộ Công Thương cho biết, Bộ Thương mại Mỹ DOC đã chính thức khởi xướng điều tra chống bán phá giá.
Với máy xịt rửa áp lực cao chạy bằng ga nhập khẩu từ Việt Nam.
Nguyên đơn trong vụ việc này là FNA Group Incorporated, là một công ty của Mỹ.
Sản phẩm bị điều tra có mã HS 8424 3090 và 8424 909040. Ngày khởi xướng điều tra là ngày 19 tháng 1 năm 2000.
Thời kỳ điều tra từ ngày 1 tháng 4 năm 2022 đến ngày 30 tháng 9 năm 2022.
Theo Ủy ban Thương mại Quốc tế Mỹ, trong năm 2021, Việt Nam xuất khẩu khoảng.
430 triệu đô la Mỹ sản phẩm máy xịt rửa áp lực cao chạy bằng ga sang Mỹ, chiếm khoảng 44% tổng giá trị xuất khẩu.
Từ các nước vào Mỹ tăng hơn 1,5 lần so với năm 2020 và gấp 25 lần so với năm 2019.
Biên độ phá giá cáo buộc đối với sản phẩm Việt Nam mà phía Mỹ đưa ra là từ 110,23% đến 220.
Để đảm bảo quyền lợi chính đáng của doanh nghiệp, Cục Phòng vệ Thương mại khuyến nghị doanh nghiệp sản.
Xuất xuất khẩu sản phẩm liên quan, chủ động xác định chiến lược kháng kiện phù hợp với doanh nghiệp.
Đa dạng hóa thị trường và mặt hàng xuất khẩu, đồng thời hợp tác đầy đủ với DOC trong suốt quá trình diễn ra vụ việc.
Bộ Công Thương vừa ban hành các quyết định về việc thu hồi giấy xác nhận đủ điều kiện.
Làm thương nhân phân phối xăng dầu của 6 doanh nghiệp.
Sáu thương nhân phân phối xăng dầu gồm công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại xây dựng và vận tải Quảng Hà Hà Tĩnh.
Công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên dầu khí Bông Sen Vàng Cần Thơ, Công ty cổ phần thương mại dầu khí Đại Long.
Công ty cổ phần xăng dầu An Hữu Trà Vinh, Công ty cổ phần dầu khí Rồng Vàng Hà Nội.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Petro Oil An Giang.
Các doanh nghiệp trên bị thu hồi giấy phép trên cơ sở đề nghị của vụ thị trường trong nước.
Bộ Công Thương cũng yêu cầu các doanh nghiệp phải gửi bản chính giấy xác nhận đủ điều kiện.
Làm thương nhân phân phối về bộ trước 15 tháng 3.
Ngoài ra, khi các thương nhân phân phối bị thu giấy phép, các đại lý trực thuộc các doanh nghiệp này.
Hoặc các doanh nghiệp nhượng quyền bán lẻ, đại lý phải tìm nhà cung cấp khác.
Để đảm bảo nguồn hàng cung cấp cho thị trường.
Sở Lao động Thương binh Xã hội Tp Hcm cho biết, dự kiến trong quý 1 năm 2024.
Nhu cầu tuyển dụng trên địa bàn thành phố là khoảng 14.300 lao động.
Trong quý 1, có 499 doanh nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh cần tuyển thêm 14.300 lao động.
Trong đó ngành may mặc da giày tuyển 5.000 vị trí, điện điện tử tuyển 2.200 vị trí.
Hóa nhựa tuyển 800 vị trí.
Lĩnh vực bán buôn cần tuyển thêm 1.000 vị trí.
nhiều doanh nghiệp không chỉ đang thông báo tuyển dụng hàng nghìn việc làm
Mà còn đưa ra nhiều chính sách ưu đãi như hỗ trợ tiền nhà trọ, xe đưa đón.
Thưởng năng suất, thưởng chuyên cần.
Hiện tại tính đến hết ngày 1 tháng 2, trên toàn địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã có hơn 94.
Doanh nghiệp hoạt động trở lại với số lượng lao động trở lại là hơn 98.
Trong đó khu chế xuất khu công nghiệp tp hcm có khoảng 267.
Trên 281 người lao động đã trở lại làm việc.
Còn khu công nghệ cao có khoảng 500 doanh nghiệp trở lại.
Với 49.000 trên 52.000 lao động đã quay trở lại làm việc.
Dự báo nhu cầu lao động của khối doanh nghiệp sản xuất tại thành phố.
Đến giữa năm 2023 cần khoảng 40.000 lao động.
Liên quan vụ gây thiệt hại 75 tỷ đồng tại Agribank An Sương.
Công an tp Hcm vừa có quyết định truy nã đối với Đinh Phạm Quốc Duy.
Cựu giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn bất động sản Đạt Thành Hưng.
Theo Công an tp Hcm, đối tượng Đinh Phạm Quốc Duy, 43 tuổi.
Cựu giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn bất động sản Đạt Thành Hưng.
Đã vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại ngân hàng Agribank.
Chi nhánh An Sương, nay là chi nhánh 12 tp hcm.
Trước đó, tháng 6 năm 2022, Công an tp Hcm cũng đã đề nghị truy tố.
Hai bị can trong vụ án này gồm bị can Nguyễn Thị Phương Nam.
Nguyên giám đốc Aribank An Sương bị đề nghị truy tố về tội vi phạm quy định.
Về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Và bị can Phạm Quốc Dũng, Chủ tịch Hội đồng thành viên.
Công ty trách nhiệm hữu hạn bất động sản Đạt Thành Hưng.
Bị đề nghị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo các đơn vị chức năng, đối tượng Duy đã có hành vi ký khống các hồ sơ.
Thủ tục vay vốn, giúp sức cho Phạm Quốc Dũng chiếm đoạt 75 tỷ đồng tiền vay.
Của Aribank chi nhánh An Sương.
Sáng ngày 3 tháng 2 tại thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức họp báo.
Giới thiệu về lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 8 năm 2023.
Sự kiện này nhằm tiếp tục quảng bá thương hiệu, phát triển cà phê Việt Nam.
Từng bước đưa Buôn Ma Thuột trở thành điểm đến của cả thế giới, góp phần nâng tầm giá trị.
Và khẳng định vị thế của cà phê Việt Nam trên thị trường thế giới.
Lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 8 năm 2023 với chủ đề Buôn Ma Thuột, điểm đến của cà phê thế giới.
Sẽ diễn ra từ ngày 10 đến ngày 14 tháng 3 năm 2023 tại thành phố Buôn Ma Thuột và một số địa phương.
Trong tỉnh Đắk Lắk, đây là dịp để tôn vinh văn hóa cà phê, người trồng cà phê.
Và ngành cà phê, quảng bá thương hiệu cà phê Buôn Ma Thuột, từng bước đưa Buôn Ma Thuột.
Trở thành điểm đến của cà phê thế giới. Lễ hội cũng là cơ hội để tỉnh Đắk Lắk.
Giới thiệu hình ảnh, tiềm năng, thế mạnh du lịch của tỉnh, xúc tiến thu hút đầu tư.
Vào lĩnh vực kinh doanh, chế biến cà phê và các sản phẩm nông nghiệp khác của tỉnh. Đắk Lắk luôn chọn là tháng 3 là tổ chức lễ hội cà phê, thì vì tháng 3 là một cái tháng.
Được cho là đẹp nhất. Cái thứ hai là ý nghĩa nhất, như là bởi vì là nó là ngày chiến thắng Buôn Ma Thuột.
Và giải phóng tỉnh Đắk Lắk. Qua 7 lần lễ hội cà phê thì có những cái chủ đề khác nhau.
Tuy nhiên đến cà phê lần thứ 8 để mà khẳng định vị thế của cà phê Đắk Lắk.
Thì chúng tôi lấy chủ đề là Buôn Ma Thuột.
Điểm đến của cà phê thế giới. Và sau này chủ đề này sẽ xuyên suốt.
Cho các cái lễ hội cà phê lần sau để cho người dân và du khách có thể nhớ và để lại ấn tượng.
Để chuẩn bị cho lễ hội, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk xác định mỗi người dân.
Địa phương và doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh là một đại sứ truyền thông để từ đó tạo.
Nhiều dấu ấn tốt đẹp với du khách trong và ngoài nước, lễ hội cũng là cơ hội để các nhà.
Quản lý, doanh nghiệp gặp gỡ, trao đổi hợp tác kinh doanh, góp phần đẩy mạnh.
Việc quảng bá thương hiệu cà phê Buôn Ma Thuột, xúc tiến đầu tư, kết nối giao thương, phát triển.
Du lịch, giới thiệu hình ảnh đặc sắc về văn hóa cà phê, về con người, các tiềm năng.
Thế mạnh của tỉnh, tạo dựng hình ảnh về một Đắk Lắk năng động, thân thiện, lịch sử, mến khách.
Ban tổ chức năm nay cũng đã có một cái điểm mới so với lại nhiều kỳ lễ hội trước.
Đó là đưa vào một cái được gọi là lực lượng truyền thông, đại sứ truyền thông số, mà đó là những.
Người con của Đắk Lắk có sức ảnh hưởng rất lớn trên mạng xã hội để mà kêu gọi và nâng cái tầm ảnh hưởng.
Của lễ hội cà phê lần này đến cả nước và bạn bè quốc tế. Bên cạnh đó thì bên hiệp hội doanh nghiệp.
Tỉnh cũng thấy rằng là nguyên một cái chuỗi giá trị của ngành cà phê thì cũng cần đưa vào những cái.
Cái ứng dụng công nghệ.
Và thông qua cái lễ hội lần này thì chúng tôi cũng kêu gọi rất là nhiều đối tác cung cấp giải pháp.
Công nghệ đến với lại hợp lực với lại ngành cà phê Đắk Lắk nói riêng và cả cái chuỗi giá trị của.
Ngành cà phê cả nước để hướng đến cái câu chuyện đó là cà phê Buôn Ma Thuột là điểm đến của cà phê.
Hiện nay thì có rất nhiều cái doanh nghiệp là cũng lấy từ sản phẩm cà phê, ví dụ như là vỏ cà phê.
Hoặc là ví dụ như lá cà phê này, làm trà, hoa cà phê làm trà.
Ví dụ cây gỗ để làm cái vật lưu niệm.
Cái thứ ba nữa thì ví dụ như là từ hạt cà phê, không phải chỉ thưởng thức hạt cà phê đâu.
Mà có thể làm từ ví dụ như là sữa tắm này, ví dụ như là cái mỹ phẩm làm đẹp này.
Lễ hội dự kiến có 18 hoạt động chính như lễ khai mạc, hội nghị kết nối giao thương quốc tế.
Lễ hội đường phố, hội voi Buôn Đôn, hội chợ triển lãm chuyên ngành cà phê.
Hội thảo phát triển cà phê đặc sản Việt Nam, triển lãm ảnh nghệ thuật với chủ đề văn hóa.
Cà phê Việt Nam và lịch sử cà phê thế giới.
Đặc biệt trong 4 ngày diễn ra lễ hội, toàn bộ người dân du khách sẽ được thưởng thức cà phê miễn phí.
Mới đây, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã ban hành chỉ thị về tổ chức thực hiện.
Các nhiệm vụ trọng tâm của ngành ngân hàng, trong đó định hướng tăng trưởng tín dụng.
Năm 2023 vào khoảng 14.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay. Dù chưa công bố chính thức hạn mức tín dụng của từng ngân hàng trong năm 2023, nhưng các chuyên
Theo định hướng của ngân hàng nhà nước thì những cái ngân hàng nào mà có những cái sự hỗ trợ tái cơ cấu.
Những cái ngân hàng yếu kém, ví dụ chúng ta cũng biết với nhau là một số ngân hàng đã nhận.
Tái cơ cấu ngân hàng yếu kém như là Vietcombank, MB, HD hay là VPBank thì được dự kiến là sẽ.
Sẽ là những cái ngân hàng mà có cái sự ưu tiên hơn một chút về cái tăng trưởng tín dụng cho cái năm 2023 này.
Với việc thay đổi chính sách điều hành room tín dụng hài hòa hơn.
Thị trường sẽ khó có diễn ra giai đoạn tín dụng tăng cao như nửa đầu năm hai nghìn hai mươi.
Thực tế, nhiều chuyên gia và đơn vị phân tích cũng đã dự báo về xu hướng tăng trưởng tín dụng.
Sẽ rơi vào mức dưới 14%. Nguyên nhân được lý giải do thị trường bất động sản kém khả quan.
Tăng trưởng xuất khẩu giảm tốc. Ngoài ra, mặc dù lạm phát toàn cầu đã có dấu hiệu đạt đỉnh.
Nhưng lạm phát tại Việt Nam vẫn có thể duy trì ở mức cao do mức tăng lương cơ sở 20,8.
Từ tháng 7 năm 2023 và đà tăng giá các dịch vụ như y tế, vận tải công cộng.
Con số room tín dụng cụ thể của ngân hàng nhà nước.
Nó sẽ phụ thuộc vào việc nó sẽ phụ thuộc vào diễn biến của nền kinh tế.
Cụ thể là khả năng kiểm soát lạm phát cũng như là bối cảnh vĩ mô của thế giới.
Nếu như trong năm 2023 tình hình lạm phát.
Biệt là ở Việt Nam đang có dấu hiệu tăng lên và ngân hàng nhà nước sẽ phải kiểm soát con số lạm phát này.
Nếu như lạm phát ở Việt Nam tăng quá cao thì cũng sẽ ảnh hưởng.
Đến room tín dụng mà ngân hàng nhà nước sẽ cấp cho các ngân hàng.
Thực tế, với định hướng tăng trưởng tín dụng vào khoảng từ 14 đến 15%.
Các ngân hàng có thể sẽ vay thêm từ 1,67 đến 1,79 triệu tỷ đồng trong năm 2024.
Điều này cũng kỳ vọng sẽ có thêm nguồn vốn để phục vụ cho nhu cầu sản xuất trong năm mới sớm hơn.
Thế nhưng trong bối cảnh lãi suất vẫn neo cao.
Cùng với các động lực tăng trưởng kinh tế có xu hướng suy giảm.
Thì các doanh nghiệp cũng sẽ cân nhắc hơn.
Mặt bằng lãi suất của hiện tại thời điểm bây giờ đang ở mức.
Là cao như chúng ta cũng biết với nhau là từ tháng 10 của năm 2022.
Thì đã có một cái sự đi lên tương đối là đột biến về phía mặt bằng lãi suất.
Chính một cái chi phí vốn cao hơn sẽ là cái rào cản đầu tiên.
Khiến cho cái tăng trưởng tín dụng của năm 2023 được dự báo là sẽ khó khăn hơn.
Bên cạnh đó thì cái sự chững lại ở trong cái kinh doanh của các ngành nghề.
Ví dụ một số những ngành nghề tương đối là trọng điểm của nền kinh tế như là bất động sản chẳng hạn.
Đang gặp khá là nhiều những cái khó khăn.
Thì cái kỳ vọng về cái tăng trưởng tín dụng ở cái nhóm ngành này.
Số liệu của Ngân hàng Nhà nước cho thấy, tín dụng trong năm 2022.
Ước tăng 14,5% so với cuối năm 2022.
Con số này thấp hơn định hướng tăng trưởng tín dụng từ 15,5 đến 16%.
Mới được điều chỉnh vào đầu tháng 12.
Theo kết quả điều tra về xu hướng kinh doanh của các ngân hàng quý I 2023.
Do ngân hàng nhà nước thực hiện. Các ngân hàng cũng tỏ ra thận trọng hơn.
Khi dự báo dư nợ tín dụng toàn hệ thống được kỳ vọng tăng bình quân 4%.
Trong quý 1 năm 2023.
Và tăng 13,7% trong năm 2023, điều chỉnh giảm 1,9 điểm phần trăm so với mức kỳ vọng tại kỳ điều tra trước.